như vậy theo lời người bán hàng hiện nay trên thị trường đang có hai loại sản phẩm

trong đó thuốc bồ phổi có nhiều loại của nhiều hãng khác nhau
nhiều nhất là sản phẩm của nhật
Tại nhiều cửa hàng bán hàng xách tay tại Hà Nội cũng đang bán công khai giá.
người bán giới thiệu cho chúng tôi một loại sản phẩm lạc phổi của nhật
Cái đấy là bao tiền một hộp ạ? Của cô bao
thế nào có phải hàng ở đây chứ
Đấy là ở đây không có.
cái này là uống một gói một lần hai ba lần một ngày
trẻ hòa tan với nước ấm sau khi ăn
Là bổ phổi. Trong đó, thuốc.
Phổi có nhiều loại của nhiều.

nó sẽ lọc những cái tàn dư trong cơ thể mình đã
Tôi mua loại sản phẩm lọc phổi của Nhật có giá là 900.
Tiếp tục tìm đến một cửa hàng ở quận Đống Đa.
Chúng tôi được giới thiệu một loại thuốc bổ phổi dạng bột xách tay từ Nhật.
Tuy nhiên, khi hỏi về chất lượng.
Thì người bán cho biết đây là hàng mới về nên chưa biết thế nào.
Loại này chị thấy uống có ổn không hả chị?
Cái này em mới về chị ạ.
Thế là mới về nên mình cũng chưa biết đúng không ạ?
Dạ vâng ạ.
Cái này là bao tiền một hộp hả chị?
Hộp này là 690.
Cái này thì nó cũng bổ phổi sau khi bị Covid đúng không ạ chị?
Vâng, nó là giảm đau họng này, khàn tiếng với mất tiếng với ho có đờm ấy ạ.
Dùng được cả cho trẻ em lẫn người lớn ạ.
Em từ 3 tháng tuổi trở lên là dùng được rồi chị ạ.
Một gói là một ngày là uống 3 gói chị ạ, mỗi lần một gói ạ.
Một ngày uống 3 gói mà có 24, thế uống được 8 ngày.
Khẳng định đây là thuốc bổ phổi, nhưng khi chúng tôi hỏi về liệu trình uống.
Thì người này cho biết uống đến khi nào thấy đỡ các triệu chứng thì dừng lại.
Hàng này là hàng mới chị ạ. À.
Hàng này là những cái hàng mà Covid thì là toàn hàng mới.
Nó là thuốc ạ.
à cái này là thuốc ạ
Một liệu trình là uống.
Bao nhiêu hộp nhỉ bạn?
Hộp ấy, ở đây em lại không thấy ghi là bao nhiêu hộp.

vâng chỉ uống là đỡ thôi ạ
Mình dừng lại.
Tức là mình uống đỡ thì mình dừng lại thôi ạ.
Khi.
Vì nó là thuốc thôi, vâng.
Chứ nó không phải là thực phẩm chức năng để mình uống duy trì.
Đúng là tùy cơ địa từng người ạ.
Nếu mà chị uống mà chị thấy đỡ rồi chị dừng lại ạ.
Hiện có nhiều người tin dùng các loại thuốc bổ, thực phẩm chức năng.
Vì cho rằng chúng an toàn và ít gây tác dụng phụ so với thuốc.
Tuy nhiên, thực phẩm chức năng giống như con dao hai lưỡi.
Nếu bổ sung dư thừa thì sẽ gây nhiều hệ lụy cho sức khỏe.
Chưa kể đến, mỗi năm, Cục An toàn Thực phẩm, Bộ Y tế.
Thu giữ hàng trăm loại thực phẩm chức năng bị làm giả.
Theo các chuyên gia y tế, việc sử dụng những loại sản phẩm này.
Có thể gây ảnh hưởng xấu cho sức khỏe như tiêu chảy, ngộ độc, nôn mửa.
Nổi mẩn đỏ, da phồng rộp, trụy tim mạch, huyết áp giảm, khó thở.
Nếu sử dụng trong thời gian dài thì sẽ dẫn đến các bệnh lý về thận, gan, mật.
Thuốc bổ phổi thì là một cái khái niệm nó cũng rất là chung chung.
Và cũng chưa có một cái thuốc nào được đăng ký cái tên là thuốc bổ phổi cả.
Hoàn toàn là cái vấn đề thuốc sử dụng theo truyền miệng là chính.
Những cái thuốc như thế thì chúng tôi cũng chưa ghi nhận.
Hoặc là cũng chưa có một cơ quan y tế nào cấp phép cho những cái thuốc như vậy.
Chính vì thế một trong những lời khuyên đối với người dân sau khi mà đã khỏi bệnh.
Và có xuất hiện thêm những triệu chứng mới hoặc là những triệu chứng của Covid 19 mà kéo dài.
Thì nên đến những cơ sở y tế được cấp phép để thăm khám và điều trị một cách bài bản.
Tránh hiện tượng là mình sử dụng những cái thuốc truyền miệng hoặc là những cái thuốc mà bán tràn lan trên mạng.
Nó sẽ gây ra những hậu quả rất là nặng nề về sức khỏe của người bệnh cũng như là tính mạng của người bệnh.
Không nên tự ý sử dụng thuốc trước khi có chỉ định của bác sĩ.
Là lời khuyên của nhiều chuyên gia.
Y tế trước tình trạng bát nháo của thị trường thuốc xách tay điều trị và dự phòng COVID-19.
Không ít trường hợp bị tổn thương phổi diễn tiến nặng.
Bệnh nhân không đến bệnh viện khám mà tự chữa trị với nhiều loại thuốc khác nhau.
Hoặc mua các loại thực phẩm chức năng trôi nổi trên thị trường.
Tới khi vào viện thì tình trạng bệnh đã nghiêm trọng hơn.
Bệnh nhân mua thuốc truyền miệng xách tay và những cái đó là thông tin chưa có kiểm định.
Thì là một bác sĩ ở bệnh viện thì mình thường khuyên bệnh nhân là.
Khi đã gặp những cái vấn đề đó mà mình giải quyết ở nhà.
Bằng những chế độ ăn uống, tập luyện, dinh dưỡng nó chưa được ổn.
Thì mình nên đến bệnh viện để được khám xét tổng thể.
Bao gồm là siêu âm, chiếu chụp, xét nghiệm máu.
Để xem là bệnh nhân thực sự có vấn đề tại đâu.
Thì mình sẽ tiến hành điều trị tại đó.
Các loại thực phẩm chức năng được nhập khẩu chính hãng đều có tem phụ.
Ghi rõ thông tin xác nhận về tác dụng phụ.
Và thông tin xác nhận có lợi cho cấu trúc chức năng.
Tuy nhiên, rất khó để quản lý việc mua bán thuốc.
Thực phẩm chức năng khi các loại này đang được bán tràn lan trên chợ mạng.
Hay các cửa hàng xách tay.
Người tiêu dùng mua và sử dụng theo truyền miệng của người quen.
Hoặc nghe theo lời quảng cáo của người bán.
Dù không biết rõ về mức độ tin cậy của sản phẩm.
Đáng lo hơn, người bán hàng cũng kê đơn không qua trường lớp đào tạo.
Về y khoa, dược phẩm nào.
Điều này tiềm ẩn nhiều nguy cơ đối với sức khỏe của người tiêu dùng.
Tiền thì mất mà tật thì mang.